Dù cơ quan chức năng liên tục phát cảnh báo về tình trạng lừa đảo thông qua mạng xã hội.
Tuy nhiên thì vẫn có một số nạn nhân bị những kẻ lừa đảo tiếp cận và giải bẫy bằng lời yêu đương hoặc chuyện cảm động.
Tại Nghệ An thì một đối tượng lừa đảo nạn nhân hơn 12 tỷ đồng bằng thủ đoạn trên đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ.
Đó là Đào Thị Mộng Thường, sinh năm 1978, trú tại xã Vĩnh Thới, huyện Lai Vung của tỉnh Đồng Tháp.
Để thực hiện hành vi lừa đảo của mình, thường tạo và sử dụng tài khoản Facebook Đào Ngọc Minh.
Đăng các hình ảnh thiếu nữ trẻ đẹp, sau đó kết bạn làm quen, nhắn tin với một số người đàn ông có điều kiện kinh tế.
Khi bị hại tin tưởng và có tình cảm yêu đương với nhân vật mà thường dựng lên.
Thường đã đưa ra nhiều thông tin không có thật về việc cần tiền để lo công việc, mua sắm, trả nợ, làm thủ tục thừa kế.
Từ đó nhiều lần lừa đảo nạn nhân, chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Với thủ đoạn như trên, bước đầu cơ quan công an chứng minh Thường đã lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của một người đàn ông trú tại thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An số tiền hơn 12 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thường, cơ quan công an thu giữ hai điện thoại di động, phong tỏa một hợp đồng đầu tư trái phiếu trị giá 4 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp, đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam để điều tra đối với Thường về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
tại tỉnh nam định trần thị bích phượng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
1986, nữ nhân viên bưu điện tại thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu đã làm giả 55 sổ tiết kiệm của 15 người dân.
Chiếm đoạt tổng số tiền gần 6,5 tỷ đồng để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hầu hết nạn nhân là người cao tuổi, gia đình chính sách, thương bệnh binh, người có trọng bệnh.
Theo điều tra, từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 2 năm 2023, Phượng là nhân viên tại Biêu cục thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu.
Lợi dụng vị trí công tác, Phượng dùng tờ bìa A.
A4 có màu xanh để làm giả sổ tiết kiệm, có đóng dấu mực đen của bưu cục thị trấn Thịnh Long và ký tên ở mục giao dịch viên.
Phượng đã làm giả 55 sổ tiết kiệm của 15 người dân ở thị trấn Thịnh Long, chiếm đoạt tổng số tiền gần 6,5 tỷ đồng.
Trong đó thì nạn nhân bị Phượng lừa đảo chiếm đoạt nhiều nhất là trên 2,7 tỷ đồng.
Sau một thời gian khẩn trương điều tra xác minh thu thập chứng cứ, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đã bắt tạm giam Trần Thị Bích Phượng, ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản.
Năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Phan Ngọc Phương về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Phương là công chức địa chính xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
từ tháng mười năm một nghìn chín trăm chín mươi tám đến tháng năm năm hai nghìn mười tám
Phương đã lợi dụng sự tin tưởng, quản lý không chặt chẽ của cơ quan để lập các thủ tục cấp mới, cấp đổi, chuyển đổi, chuyển nhượng.
Tặng cho 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy định với giá trị quyền sử dụng đất tại thời điểm cấp giấy trên là 4,7 tỷ đồng và thời điểm giám định là gần 7,9 tỷ đồng.
Ngoài ra Phương còn chuyển quyền sử dụng đất cho ba người chiếm đoạt tổng cộng trên 3 tỷ đồng.
thưa quý vị và các bạn
Thời gian gần đây thì trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã xảy ra nhiều vụ án liên quan đến hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Xuất phát từ những cơ sở thích cá nhân cho đến khi vi phạm pháp luật thì một số ít đối tượng đã không màng đến hậu quả gây nguy hiểm đến toàn xã hội.
Bằng tinh thần quyết liệt đến cùng, toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đang ra sức đấu tranh, ngăn chặn những hành vi liên quan đến vũ khí quân dụng có nguy cơ đe dọa đến tính mạng của mọi người.
Đây là đối tượng Phạm Ngọc Sơn, 23 tuổi, trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam về hành vi chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Từ tháng 7 năm 2023, Sơn tìm kiếm các bản thiết kế súng trên mạng và đặt dịch vụ in 3D tại Việt Nam.
Theo kết quả giám định, những khẩu súng 3D do Sơn sản xuất có khả năng bắn được đạn thật, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Nếu số súng này được sản xuất và sử dụng tràn lan.
Tình cờ em theo dõi, anh tìm được cái video và em thấy hay nên là em cũng làm.
Cái đó em thấy làm nó dễ, khi mà em xem video em thấy nó dễ dàng, cách làm nó dễ nên là em thử làm theo và làm được.
Còn đây là hai đối tượng Phùng Xuân Ngọc, 25 tuổi và Lê Đình Minh Hùng, 26 tuổi.
Cùng chú tại xã.
Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố khởi tố về tội chế tạo, tàng trữ, vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng vào tháng 7 năm 2023.
Trước đó vì nhiều người mượn tiền không trả nên Ngọc đã bàn bạc với Hùng cùng mua một khẩu súng ngắn trên mạng xã hội để đi đòi nợ.
Hùng thỏa thuận sẽ nhận súng và 5 viên đạn đầu trì qua đường chuyển phát nhanh dưới dạng linh kiện tháo rời để tránh bị phát hiện và tham khảo cách lắp ráp theo video được gửi từ người bán.
hùng hai mươi sáu tuổi bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố khởi tố về tội chế tạo tàng trữ vận chuyển trái phép vận chuyển theo video được gửi từ người bán
hùng thỏa thuận sẽ nhận súng và năm viên đạn đầu trì qua đường chuyển phát nhanh dưới dạng linh kiện tháo rời để tránh bị phát hiện và tham khảo cách lắp ráp theo video được gửi từ người bán
hùng hai mươi sáu tuổi bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố khởi tòa tài xã hội để tránh bị phát hiện và tham khảo cách lắp ráp theo video được gửi từ người bán
Ham lợi nhuận, rất nhiều thanh niên trên địa bàn thành phố Đà Nẵng cũng như các địa phương lân cận đã vướng vào vòng lao lý.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an thành phố Đà Nẵng và công an các đơn vị địa phương đã nắm tình hình tổ chức hàng chục đợt tuyên truyền.
Vận động người dân tố giác tội phạm và giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong thời gian vừa qua, cơ quan an ninh điều tra đã phát hiện nhiều vụ chế tạo sản xuất, rồi là mua bán sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Và đáng lưu ý là các đối tượng phạm tội còn rất là trẻ. Trong khi đó là pháp luật là rất nghiêm khắc với cái hành vi phạm tội này.
Do vậy, cơ quan điều tra khuyến cáo người dân nếu phát hiện các loại vũ khí quân dụng thì kịp thời đem giao nộp.
Cho cơ quan công an gần nhất hoặc báo cơ quan công an để cơ quan có biện pháp xử lý kịp thời.
Tính sát thương của những loại súng tự chế, súng 3D đều rất nguy hiểm, không khác gì các loại vũ khí thông thường.
Thời gian tới, Công an thành phố Đà Nẵng sẽ tăng cường hơn nữa công tác quản lý, kiểm soát với các loại tội phạm.
Và hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự của địa phương trước những nguy cơ tiềm ẩn phức tạp.
Công an huyện Thanh Liêm của tỉnh Hà Nam vừa bắt giữ đối tượng truy nã Nguyễn Văn Duy.
Sinh năm 1992, trú tại xã Thanh Thủy, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, khi đang trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó thì đối tượng Nguyễn Văn Duy cùng đồng bọn đã gây ra vụ gây rối trật tự công cộng.
Tại thôn Quang Trung, xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm.
Sau khi gây án thì đối tượng Duy đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 9 tháng 9 năm 2023, đối tượng Duy bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam ra quyết định truy nã.
Khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra xác minh, tổ công tác của công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Duy khi đang trốn tại xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, đối tượng Duy đã khai nhận thời gian qua đã thường xuyên di chuyển trốn đến nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối tượng Vũ Xuân Thụy, 42 tuổi, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Và đây là đối tượng đã dùng dao đâm chém người khác vì ghen tuông.
Theo điều tra ban đầu, Thụy và một người phụ nữ 40 tuổi trú cùng phường đã từng có quan hệ tình cảm.
vào khoảng hai mươi hai h mười năm phút ngày mười hai tháng chín
Sau khi đi nhậu về, Thụy điều khiển xe máy đến nhà người phụ nữ để nói chuyện nhưng không gặp.
Khoảng 10 phút sau, Thụy thấy người phụ nữ trên được anh Trần Văn Liêm, 37 tuổi, điều khiển xe máy trở về đến nhà.
Tại đây thì cả ba người nói chuyện được một lúc thì đã xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Thụy lấy từ cốp xe máy một con dao dài 42 cm đe dọa rồi đâm chém nhiều nhát vào người anh Liêm.
Làm nạn nhân gục ngã xuống đường.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu ngay sau đó nhưng vết thương quá nặng, anh Liêm đã tử vong.
Gây án xong, Thủy đã đến cơ quan công an đầu thú, giao nộp hung khí và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Kết quả khám nghiệm tử thi ban đầu xác định anh Liêm bị 10 vết thương.
Trong đó có một vết ở vùng bụng trái gây đứt động mạch làm mất máu cấp dẫn đến tử vong.
Tin từ Ủy ban Nhân dân phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Cơ quan công an đang điều tra làm rõ một vụ nổ súng khiến một chiến sĩ công an phường Hải Hòa và hai người dân bị thương.
Theo báo cáo nhanh thì vào khoảng 23 h 55 phút ngày 17 tháng 9.
Tại tổ dân phố Trung Chính, phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn.
Đã xảy ra vụ việc cố ý gây thương tích xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Vào thời gian trên, giữa hai nhóm người đã xảy ra cự cãi do có mâu thuẫn từ trước.
Nhận được tin báo, trưởng công an phường Hải Hòa và một cán bộ công an đã đến để ngăn chặn, yêu cầu các đối tượng giải tán.
Tuy nhiên bất ngờ có 4 đến 5 tiếng súng nổ làm cán bộ công an và hai người bị thương.
Rất may là những người có mặt đã khống chế đối tượng và lấy được khẩu súng bằng kim loại dạng súng côn màu đen.
Hiện cán bộ công an phường Hải Hòa đang được cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Vụ việc đang được công an thị xã Nghi Sơn tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Hà Nội vẫn đang điều tra làm rõ vụ cháy trung cư mini số 37 ngách 29 trên 70 phố Khương Hạ.
Phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, làm 56 người tử vong, 37 người bị thương.
Và hiện công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nghiêm Quang Minh, 44 tuổi.
Trú tại phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội là chủ của trung cư này để điều tra về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bị can Nghiêm Quang Minh cũng là chủ đầu tư của hàng loạt trung cư mini khác khắp Hà Nội.
Cụ thể là ngoài trung cư bị cháy, bị can Nghiêm Quang Minh còn là chủ đầu tư hoặc chung tên cùng với người khác.
Để đầu tư xây dựng hàng loạt trung cư mini trên địa bàn các quận như Thanh Xuân, Đống Đa, Tây Hồ.
Tại quận Thanh Xuân có khoảng 6 công trình nằm trên địa bàn các phường Khương Đình, Nhân Chính, Phương Khương Mai.
Được ubnd quận Thanh Xuân cấp giấy phép xây dựng riêng cho Nghiêm Quang Minh hoặc cấp chung tên ông Minh và người khác.
Tại quận Tây Hồ có một trung cư mini của ông Nghiêm Quang Minh cũng xây vượt tầng so với giấy phép được cấp.
Tại quận Đống Đa vào năm 2017, quận này đã cấp giấy phép xây dựng tại địa chỉ số 58B 58C.
Ngõ 117 Thái Hà đứng tên ông Nghiêm Quang Minh và một người khác.
Công trình này được cấp giấy phép xây dựng 6 tầng, một tung.
Tỷ lệ xây dựng 70% trên diện tích đất là 210 m hai.
Tuy nhiên, trên thực tế thì tòa nhà này xây dựng trên 100% diện tích đất với 8 tầng nổi.
Chưa bao gồm một tầng hầm, một tầng tum.
Công trình được chia thành gần 50 phòng để bán hoặc cho thuê.
Đặc điểm chung của các trung cư mini của Nghiêm Quang Minh là hầu hết đều vi phạm trật tự xây dựng.
Thưa quý vị, trong thời gian qua thì tình hình tội phạm là đối tượng người nước ngoài vào Việt Nam hoạt động đang có những diễn biến mới.
Nổi lên là các nhóm đối tượng vào Việt Nam với các hoạt động phạm tội như là tổ chức sản xuất mua bán trái phép chất ma túy.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng và đặc biệt là gần đây là các đường dây tội phạm hoạt động cho vay tín dụng đen đòi nợ thuê.
Các đối tượng người nước ngoài hoạt động cho vay lãi nặng vào Việt Nam.
Thì các đối tượng đã thuê người Việt Nam đứng ra thành lập công ty và núp bóng là các công ty tài chính, văn phòng luật.
Nhiều công ty được tổ chức hoạt động với quy mô lớn, lên đến hàng trăm nhân viên là người Việt Nam.
Đây là nhóm đối tượng người Trung Quốc chủ mưu câu kết với các đối tượng người Việt Nam.
Sử dụng nhiều pháp nhân thương mại ma để tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi.
Đường dây này vừa bị công an tỉnh Quảng Nam bóc gỡ.
Thông qua ứng dụng GrabPay trên điện thoại di động và nhiều ứng dụng nhỏ hơn như ABC Tiền.
Radgo, Lai Tiền, Vidong và liên kết lưu trữ dữ liệu người vay tại website.
Có địa chỉ đặt tại server của Alibaba, Singapore.
Mức lãi suất mà người vay phải trả cho đường dây tội phạm này lên đến 2.346,4% một năm.
Đầu tháng 1 2023 thì vay nó thì cũng cho vay 2,5 triệu.
Thời gian vay là 7 ngày, có giải ngân em 1,2 triệu.
Thì sau 7 ngày á, thì cái sắp tới cái hạn.
Thì bắt đầu có những số Zalo hoặc số điện thoại lạ, điện thoại bò.
Nó gọi tới để hướng dẫn em qua một cái ốp khác.
Thì vay để trả tiền cho cái ốp clip vay đó.
Thì ban đầu thì em vay khoảng 2 triệu thôi.
Nhưng mà cứ phải vay hết ứng dụng này ứng dụng khác trong cái thời gian đó để theo hướng dẫn của họ.
Thì cuối cùng những số tiền phải trả sau này tới 100 triệu rồi.
Trước đó, vào tháng 3 năm 2000.
Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Maxim Zhukov, 41 tuổi, quốc tịch Nga.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đây là đối tượng đứng sau 6 công ty hoạt động cho vay nặng lãi với lãi suất từ 183% đến 2.550%.
Một năm. Liên quan đến đường dây tội phạm này.
Công an tp Hồ Chí Minh còn khởi tố 22 người là giám đốc, trưởng nhóm, nhân viên của 6 công ty.
Về tội cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Tháng 6 năm 2023, Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục khởi tố.
Bắt Agat Plick, 38 tuổi, quốc tịch Latvia, về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ông trùm này đứng sau các website cho vay tamo.vn và findo.vn.
Tuy không đứng tên đại diện pháp luật.
Nhưng Agathe Blick là giám đốc điều hành mọi hoạt động cho vay, thu hồi nợ.
Quản lý chi phí, nhân sự thông qua các trưởng phòng, trưởng bộ phận của ba công ty.